Những tháng đầu năm dù khó khăn do dịch Covid-19, tuy nhiên tỉnh Long An vẫn liên tiếp công bố đầu tư 3 khu công nghiệp với quy mô lớn.
Để đón làn sóng dịch chuyển đầu tư đang về Việt Nam.
Tín hiệu tích cực này kéo theo thị trường bất động sản tại tỉnh cũng sôi động không kém.
Khi dự báo nhu cầu về nhà ở tại đây sẽ tăng cao trong thời gian tới.
Với vị trí chiến lược giáp ranh thành phố Hồ Chí Minh, kết nối với đồng bằng sông Cửu Long.
Thị trường bất động sản tại tỉnh Long An được đánh giá rất nhiều tiềm năng, phát triển với nhiều khu công nghiệp.
Khu dân cư được đầu tư bởi các doanh nghiệp lớn.
Đơn cử như khu đô thị sinh thái sông nước Waterbon nằm tại Bến Lức, giáp ranh thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đại diện chủ đầu tư, việc phát triển các dự án tại khu vực này đáp ứng nhu cầu về nhà ở rất lớn.
Của cả hai vùng, thành phố Hồ Chí Minh và đồng bằng sông Cửu Long.
Việc mà phát triển đấy nó cần đòi hỏi của các nhà doanh nghiệp đó là năng lực tài chính.
Năng lực phát triển dự án, năng lực quản lý dự án và đi liền với một hệ sinh thái để có thể phục vụ cho khu đô thị đấy.
Và như thế thì các cái kết nối hạ tầng từ giao thông, điện nước và các tiện ích của đô thị phải tương ứng.
Chiến lược đầu tư hạ tầng và chính sách hợp lý đã giúp tỉnh Long An trở thành điểm sáng thu hút đầu tư FDI.
Đến nay, Long An đang có hơn 1.000 dự án FDI với tổng số vốn đăng ký 6,15 tỷ usd.
Trên địa bàn tỉnh hiện có 31 khu công nghiệp.
Và 62 cụm công nghiệp với tỷ lệ lấp đầy đạt gần 90% và điểm cốt lõi để tăng thu hút đầu tư cho tỉnh.
Đó chính là đẩy mạnh đầu tư hạ tầng giao thông. Chúng tôi tập trung cho cái đầu tư hạ tầng. Đầu tư hạ tầng giao thông thì chúng tôi đã đầu tư kết nối những cái tuyến đường với nhau, là vừa chúng tôi vừa phục.
Trong kế hoạch phát triển mở rộng của thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Long An là nơi đón đầu xu thế giãn dân của thành phố.
Đã thu hút hàng chục ngàn nhà đầu tư đến đây thời gian qua.
Và theo các chuyên gia.
Xu hướng này sẽ còn tiếp tục trong thời gian tới.
Khi các kết nối về hạ tầng giao thông dần được hoàn thiện tại phía Tây tp Hcm.
Và nó sẽ còn tiếp tục phát triển nữa trong cái thời gian tới đây.
Cụ thể như chúng ta thấy là xung quanh Hồ Chí Minh chúng ta có Đồng Nai, Long An.
Thì những cái khu vực này đều là những khu vực mà có thể nói là đã khá thành công.
Để cho các cái chủ đầu tư phát triển khu đô thị vệ tinh.
Để tránh các hệ lụy sau này, trong quy hoạch phát triển mới nhất.
Tỉnh Long An chỉ chú trọng thu hút các dự án khu công nghiệp xanh sạch, bảo vệ môi trường.
Song song đó, các dự án khu đô thị quy mô lớn cũng phải bảo đảm tiêu chí này.
Để hướng tới việc phát triển bền vững cho địa phương.